Thưa quý vị, ngày hôm nay phiên xét xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Mắt Tp Hcm bước vào ngày thứ ba.
Viện kiểm sát đã đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, quá trình tổ chức thực hiện gói thầu mua sắm thủy tinh thể nhân tạo đơn tiêu năm 2000.
Ông Nguyễn Minh Khải lúc đó là giám đốc Bệnh viện Mắt Tp Hcm đã cùng các bị cáo là thuộc cấp.
Có hành vi sai phạm khi đề ra các tiêu chí nhằm loại nhà thầu là Công ty Cổ phần Dược phẩm Trung ương Codufa.
Trong khi đó, có cho hai nhà thầu là công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm và trang thiết bị y tế Hảo Tín.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Tâm Hợp trúng thầu, gây thiệt hại 14,2 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều thừa nhận hành vi sai phạm.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị hội đồng xét xử tuyên các bị cáo Nguyễn Minh Khải mức án từ 8 đến 9 năm tù.
Các bị cáo còn lại từ 15 tháng tù đến 4 năm tù giam cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt xóa đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền giao dịch lên tới 30 tỷ đồng.
Từ công tác nghiệp vụ, lực lượng công an phát hiện đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng.
Tài khoản này do đối tượng Lê Bảo Nguyên sinh năm 1984.
Trú tại phường Hương Sơ, tp Huế, đưa cho Nguyễn Thanh Lâm, sinh năm 1987, trú tại phường An Đông, tp Huế.
Sau đó các đối tượng thực hiện hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc cho các con bạc trên địa bàn tỉnh.
Tại thời điểm khám xét, bắt giữ, lực lượng công an đã thu giữ được số tiền tương đương khoảng 30 tỷ đồng.
Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố 7 bị can và xử phạt hành chính đối với một đối tượng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đêm ngày 13 tháng 11, nhóm 8 đối tượng trên do Đào Đình Hòa cầm đầu có hành vi điều khiển xe mô tô bốc đầu.
Không đội mũ bảo hiểm, không gắn biển số xe.
Khi đến đoạn quán ăn Hương Giang thuộc khu Tân Mỹ 1, thị trấn Hữu Lũng.
Thì xảy ra mâu thuẫn xích mích với nhóm của Trương Quang Thắng đang ăn đêm.
Hai bên xảy ra xô xát, nhóm của Hòa đã mang hung khí gồm gậy sắt, phóng lợn, dao phớ, vỏ chai thủy tinh để chặn đánh.
Ném liên tục vào nhóm của Thắng đang trên đường đi Hà Nội trong đêm, hậu quả làm xe ô tô bị hư hỏng.
Sau khi sự việc xảy ra, Hòa xúi giục đồng bọn bỏ trốn, tẩu tán tang vật.
Nhưng các đối tượng đã bị lực lượng công an huyện kịp thời bắt giữ.
Do ảo giác từ ma túy nên đối tượng Xanh đã ném vỡ kính chắn gió xe cứu thương và đốt xe máy của hàng xóm.
Tòa án Nhân dân huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Hồ Minh Xanh, trú tại thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Về tội cố ý làm hư hỏng tài sản và hủy hoại tài sản.
Vào ngày 2 tháng 7 năm 2022, sau khi sử dụng ma túy, Hồ Minh Xanh thấy một xe ô tô cứu thương.
Đang lưu thông trên đường sắp đến chỗ xanh đứng.
Lúc này Xanh đã lấy một viên gạch ném vỡ kính chắn gió xe cứu thương rồi bỏ đi.
Vụ việc sau đó được tài xế trình báo đến cơ quan công an.
Trong lúc lực lượng công an đang xác minh điều tra sự việc.
Thì tối cùng ngày, Xanh tiếp tục vào nhà của một người dân cùng xóm lấy xe mô tô đi mua đồ uống.
Trên đường quay về thì xe máy không nổ.
Xanh đã nhặt khúc gỗ bên lề đường đập vào mặt nạ xe rồi bật lửa đốt xe.
Tại cơ quan công an, Xanh khai nhận do ảo giác khi sử dụng ma túy nên đã thực hiện những hành vi nói trên.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hồ Minh Xanh 9 tháng tù giam.
Về tội cố ý làm hư hỏng tài sản và 10 tháng tù giam về tội hủy hoại tài sản.
Bất ngờ tiến hành kiểm tra tại hai cơ sở kinh doanh karaoke ở khóm 5, phường 5, thành phố Cà Mau.
Công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện nhiều trường hợp sử dụng ma túy.
Kiểm tra quán karaoke 29 tại ba phòng hát, lực lượng chức năng phát hiện hai đĩa nhựa.
Bên trên còn dính chất bột màu trắng.
Hai người có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh có 10 trường hợp dương tính với ma túy.
Cùng thời điểm trên, tổ công tác thứ hai kiểm tra cơ sở karaoke Nice.
Phát hiện ba thanh niên nghi vấn và một đĩa nhựa còn vương chất bột màu trắng.
Test nhanh có một trường hợp dương tính với chất ma túy.
Qua khai thác nhanh, lực lượng làm nhiệm vụ đã mời hai nhân viên của cơ sở này về cơ quan công an để điều tra mở rộng.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp với công an thành phố Đà Lạt bắt giữ đối tượng Trần Nguyễn Hoàn Phú.
Trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng để điều tra về hành vi truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Từ tháng 5 đến nay, Phú đã sử dụng máy tính cá nhân lập nhóm.
Sex Daily Club trên ứng dụng Telegram đăng tải gần 2.000 tệp phim hình ảnh có nội dung khiêu dâm đồi trụy.
Cho hơn 150 thành viên trong nhóm theo dõi.
Ngoài ra, Phú còn lập và quản trị nhiều hội nhóm trên mạng xã hội Facebook và Zalo.
Bước đầu Phú khai nhận do thiếu hiểu biết về pháp luật nên không nhận thức được hành vi.
Chia sẻ các nội dung khiêu dâm đồi trụy trên không gian mạng là vi phạm pháp luật.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã ra quyết định tạm giữ đối tượng Trần Nguyễn Hoàn Phú.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, sau 6 tháng bị giam cầm bóc lột nơi xứ người.
Nhiều thiếu nữ ở vùng cao của tỉnh Quảng Ngãi đã được công an xã giúp đỡ trở về đoàn tụ cùng với gia đình.
Chỉ vì nhẹ dạ tin vào những lời hứa hẹn việc nhẹ lương cao.
Nhiều thiếu nữ đã phải trở về trong nước mắt và những nỗi ám ảnh khôn nguôi.
Hồ Thị Lê ở xã Trà Bùi, huyện Trà Bồng vẫn còn ám ảnh kinh hoàng nhớ lại những ngày tháng ở Campuchia.
Vì nghe lời rủ sang Campuchia tìm kiếm công việc nhẹ lương cao.
Lê đã bị nhốt trong những khu nhà, ép làm việc và luôn bị đánh đập trích điện.
Đó, xong nó đánh, với lại nó chích điện, nó kêu em khai là em có liên lạc về với người nhà không, là em có kêu người nhà em trình báo gì với công an không. Mà lúc đó em sợ, em không dám nói, em kêu là không có.
Người mẹ này không nghĩ sẽ gặp lại con gái Đinh Thị Ngân.
Ban đầu, người con gái gọi điện về báo qua nước ngoài làm việc.
Nhưng vài hôm, con gái gọi điện hốt hoảng cầu cứu mẹ chuộc về.
Trước đó, hai thiếu nữ Hồ Thị Lê và Đinh Thị Ngân được nhóm người đưa ô tô chở lên Tây Ninh, vượt biên sang Campuchia.
Cả hai nạn nhân bị ép làm nhiệm vụ lừa các nạn nhân là người Việt.
Chuyển tiền vào tài khoản để được hưởng hoa hồng.
Mỗi ngày làm việc trên 15 giờ đồng hồ.
Muốn được về nước thì phải bỏ 300 triệu đồng.
Công an xã Trà Bùi biết đã tìm cách liên hệ qua tin nhắn với nạn nhân và hướng dẫn nạn nhân cách trốn thoát.
Chúng tôi đã hướng dẫn cho gia đình và tìm cách liên lạc với hai em.
Sau khi liên lạc được, độ khoảng 2 ngày sau thì chúng tôi kết nối được Zalo với nạn nhân.
Thông qua việc kết nối Zalo đó thì hướng dẫn cho gia đình.
Và chúng tôi cũng trực tiếp hướng dẫn Zalo.
Cho nạn nhân để mà cách liên hệ đối với các cơ quan của Việt Nam ở bên đó, bên Campuchia.
Cũng như là hướng dẫn cho em tìm cách để mà trốn thoát.
Lãnh đạo công an huyện Trà Bồng và chính quyền địa phương xã Trà Bùi cũng đến thăm hỏi, tặng quà động viên gia đình nạn nhân.
Và sẽ tạo điều kiện thuận lợi, đồng thời hỗ trợ tốt nhất cho hai em ổn định cuộc sống.
Đối với địa phương là tăng cường lãnh đạo chỉ đạo các ngành.
Cũng như là ở các chi bộ thôn và ban mặt trận thôn đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân cũng như là đặc biệt nhất là con em thanh thiếu niên hiện nay.
Tránh cái trường hợp để mà dụ dỗ cũng như là để chuyển sang những cái nước ngoài không đúng quy định.
Được biết, số thiếu nữ bị lừa sang Campuchia đều là đồng bào vùng cao Quảng Ngãi còn nhiều khó khăn.
Chủ yếu sống dựa vào nương rẫy.
Vụ việc là bài học đắt giá để bà con nhân dân cảnh giác trước thủ đoạn của các đối tượng.
Đưa dẫn người xuất cảnh trái phép sang Campuchia lao động với chiêu trò dụ dỗ.
Việc nhẹ lương cao.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nông Thiên Vượng.
Sinh năm 1984 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Mai Đức Đạt, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại tổ 2.
Phường Tân Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Phùng Thị Trung, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 18.
Đường Bắc Sơn, khu an ninh, thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Và 069 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin.
Có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của cơ quan công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.